Thưa quý vị, trong dịp năm mới Quý Mão, sáng nay, Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an đã đi kiểm tra công tác ứng trực và chúc Tết tại công an một số đơn vị địa phương.
Cục Cảnh sát Giao thông báo cáo về tình hình thực hiện nhiệm vụ bảo đảm trật tự an toàn giao thông trên tuyến trong dịp Tết Nguyên đán, ghi nhận và đánh giá cao tinh thần chủ động trong việc ứng trực cũng như tổ chức giao thông thông suốt, bảo đảm trật tự an toàn giao thông trong dịp cuối năm và những ngày đầu năm mới Quý Mão.
Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ đề nghị các cán bộ chiến sĩ của đơn vị tiếp tục triển khai nghiêm túc các kế hoạch công tác đã đề ra, xử lý nghiêm các hành vi vi phạm, đặc biệt là vi phạm về nồng độ cồn khi tham gia giao thông trong dịp nghỉ Tết, thực hiện hiệu quả nhiệm vụ bảo đảm trật tự an toàn giao thông, góp phần để nhân dân đón Tết du xuân an toàn, vui vẻ.
Nhân dịp này, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ đã gửi lời chúc mừng năm mới tới các thành viên của tổ công tác đang thực hiện nhiệm vụ và thân nhân gia đình của các cán bộ chiến sĩ.
Cũng trong sáng nay, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ đã kiểm tra công tác ứng trực tại Công an tỉnh Nam Định và Công an tỉnh Ninh Bình.
Tại các điểm chốt ứng trực của lực lượng cảnh sát giao thông, sau khi nghe báo cáo về tình hình công tác bảo đảm an toàn giao thông tại các địa phương, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ biểu dương những nỗ lực của lực lượng cảnh sát giao thông đã thực hiện tốt nhiệm vụ đặt ra, không để xảy ra các vụ va chạm cũng như tai nạn giao thông trong những ngày đầu năm mới.

Trong không khí vui tươi mừng Đảng Quang Vinh, mừng Xuân Quý Mão 2023, vào sáng ngày hôm nay, Trung tướng Lê Tấn Tới, Ủy viên Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Ủy ban Quốc phòng và An ninh của Quốc hội đến dâng hoa dâng hương tại đền thờ Chủ tịch Hồ Chí Minh, xã Châu Thới, huyện Vĩnh Lợi, đài tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ, tượng đài sự kiện Mậu Thân tại phường 1 thành phố Bạc Liêu và nhà tưởng niệm Chủ tịch Hồ Chí Minh trong khuôn viên Công an tỉnh. Tại các nơi đến, trong không khí trang nghiêm.

Trung tướng Lê Tấn Tới cũng thăm hỏi, chúc Tết và động viên Ban Quản lý Di tích Đền thờ Chủ tịch Hồ Chí Minh, xã Châu Thới, huyện Vĩnh Lợi, cán bộ chiến sĩ công an tỉnh và lực lượng bảo vệ dân phố đang làm nhiệm vụ trực Tết Nguyên đán.
Trung tướng Lê Tấn Tới đề nghị Đảng ủy, Ban Giám đốc Công an tỉnh Bạc Liêu chỉ đạo công an các đơn vị địa phương tiếp tục thực hiện tốt công tác bảo đảm an ninh trật tự, bảo vệ tuyệt đối an ninh an toàn Tết Nguyên đán Quý Mão 2024.